Ba chiếc thuyền đang có hành vi khai thác cát sỏi trái phép trên sông Lam vừa bị lực lượng cảnh sát môi trường, công an Nghệ An phát hiện.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ phương tiện để tiến hành xử lý theo quy định.
Trước đó vào 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang 3 thuyền vỏ sắt do ông Phạm Văn Ngọc sinh năm 1967, trú tại xóm 1 xã Lạng Sơn.
Ông Võ Văn Thanh, sinh năm 1963, trú tại xã Lạng Sơn.
Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1993, trú tại xã Long Sơn, đang sử dụng máy hút cát, sỏi công suất lớn.
Qua kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào hợp pháp về thuyền và giấy phép lái thuyền.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ phương tiện, củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.